Trang du lịch nổi tiếng của Đức Reporter.de vừa đưa tin về 25 điểm đến có xu hướng hấp dẫn nhất trong năm 2023.
Trong đó Việt Nam có hai điểm lọt vào danh sách này là Hội An xếp thứ hai và Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ 11.
Còn Hà Nội xếp thứ 17 trong danh sách thành phố nổi tiếng nhất thế giới.
Gần đây, TripAdvisor đã công bố giải thưởng các địa danh trên thế giới nên ghé thăm.
Dựa vào bình chọn của hàng triệu du khách có trải nghiệm thực tế và phản hồi của họ để lại trên trang web.
Hội An, Quảng Nam xếp thứ hai trong top 10 điểm đến thịnh hành của năm 2022.
Với gợi ý khám phá như chùa Cầu, miếu Quan Công, may quần áo và ngắm cầu vàng chứ danh trên Bà Nà Hills, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng có tên trong danh sách này với vị trí thứ 11.
Thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp nhưng vẫn có các kiến trúc thuộc địa từ thời Pháp thuộc.
Những đại lộ lớn, rộng rãi, dù thường đông đúc và tắc nghẽn.
Giao thông. Các điểm đến được yêu thích của thành phố Hồ Chí Minh là bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Chùa Ngọc Hoàng, chợ Bến Thành và đi tour đồng bằng sông Cửu Long.
Hà Nội đứng thứ 17 trong số 25 điểm đến nổi tiếng nhất thế giới và top 3 điểm đến ẩm thực.
TripAdvisor gợi ý khám phá lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, di tích nhà tù Hỏa Lò, phố cổ.
Để khám phá những câu chuyện lịch sử của thành phố.
Bên cạnh đó là những hồ nước, công viên rợp bóng cây và hơn 600 đền chùa cổ.